Còn hơn một tháng nữa mới đến Tết Nguyên đán, nhưng những ngày này, các vườn quất ở xã Cẩm Hà.
Thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam đã sẵn sàng để cung ứng cho thị trường Tết.
Đặc biệt, các chủ vườn quất cho biết đã có khoảng 90% quất được thương lái đặt mua với giá cao hơn năm ngoái.
Ghi nhận của phóng viên thời sự truyền hình nhân dân tại Quảng Nam.
Đây là vườn quất rộng gần 7.000 m hai của anh Phạm Hữu Phước, thôn Bầu Ốc Hạ, xã Cẩm Hà, thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam.
Năm nay gia đình anh Phước trồng được gần 2.000 chậu quất lớn.
So với năm ngoái thì số lượng không tăng là bao, song tất cả đều sinh trưởng và phát triển tốt.
Không riêng gì anh Phước, hiện nay người trồng quất ở xã Cẩm Hà đều có được niềm vui chung là quất cảnh năm nay vừa được mùa được giá.
Đến thời điểm này, có khoảng 90% số lượng quất được các thương lái đến tận vườn đặt mua. Năm ngoái cũng lồm cũng cả ngàn bốn chạc. Năm nay thì.
Cũng lùm ngàn tốn nhưng mà quật lớn một xíu. Năm nay nói chung thì họ đặt hàng thì tất cả mọi người thì hàng cũng gần hết rồi.
Mà như cái mua mà khách mua gì để dành họ chơi mua lẻ thì năm nay bữa nay mà họ đã rất bắt đầu đi mua rồi.
Như năm ngoái, năm trước là hết tháng 11 họ mua, mà năm nay rằm tháng 11 họ đi cũng đông rồi.
Họ mua tranh thủ họ mua cây về họ chơi.
Mà năm nay thực tế là cái mặt bằng rất là ổn định, giá cả rất là ổn định.
Nhưng mà có thời tiết bất lợi.
Nó không được như mong muốn của mình.
Thế còn giá cả hiện giờ thì rất là ổn định.
Thậm chí có vườn họ bán hết rồi.
Thương lái đã vô các nơi, ví dụ như là xa nhất là Khánh Hòa, Quảng Bình, Quảng Trị, đi Vũng Tàu rồi là vô đạt thương lái là đạt hết.
Trên địa bàn xã Cẩm Hà có khoảng 500 hộ trồng quất cảnh với khoảng hơn 65 chậu quất cảnh lớn nhỏ.
Điều đáng nói là năm nay không có dịch bệnh bùng phát nên cây quất phát triển rất tốt và được giá.
Hiện tại, một cây quất cảnh Hội An có giá từ 300 ngàn đến 1.500.000 đồng.
Tùy theo cây lớn nhỏ. Đặc biệt, những chậu quất thế sẽ có những giá bán rất cao.
Theo lãnh đạo địa phương, vụ quất năm nay, toàn xã ước tính doanh thu hơn 30 tỷ đồng.
Địa phương trong những năm qua thì cũng rất là quan tâm, hỗ trợ tạo điều kiện để bà con nhân dân phát triển về cây quất cảnh.
Đã tổ chức nhiều cái hội nghị, hội thảo cùng với phòng kinh tế thành phố để hỗ trợ về kỹ thuật chăm sóc hoa cây cảnh.
Rồi cũng tham gia tìm kiếm thị trường.

đã tổ chức nhiều hậu nghị hậu thảo cùng với phòng kinh tế thành phố để hỗ trợ về kỹ thuật chăm sóc hoa cây cảnh
Cây quất Cẩm Hà Hội An được nhiều người ưa chuộng là do cây quất trồng ở nơi đây phát triển tự nhiên, không uốn cành.
Mỗi cây phát triển theo một kiểu dáng riêng nên nhìn rất đẹp.
Hơn nữa, người trồng quất ở Cẩm Hà biết cách chăm sóc nuôi dưỡng nên quất to trái, chín vàng và có lá màu xanh.
Thể hiện được sức sống tràn đầy và mang lại nhiều tài lộc cho người chơi.
Nhờ mùa quất cảnh năm nay vừa được mùa lại được giá nên cuộc sống người trồng quất ở Hội An không ngừng được cải thiện và có tiền trang trải trong dịp Tết cổ truyền.